Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Thanh Hải, trú tại tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào chiều ngày 24 tháng 1, Hải đã thuê xe ô tô và tự điều khiển.
Chở hai đối tượng khác đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến chùa Ông thuộc xã Tân Lược, huyện Bình Tân để trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 25 tháng 1, các đối tượng vào chùa lấy trộm hai cái ghế đôn làm bằng sứ có tổng giá trị 60 triệu đồng.
Công an huyện Bình Tân đã thu hồi tài sản từ người mua ở tỉnh Thái Bình trả lại cho người đại diện chùa ông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân kêu gọi các đối tượng liên quan đến vụ trộm này.
Nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.